Kết luận phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2018 vào chiều nay.
Thủ tướng nêu rõ, quý 1 tăng trưởng kinh tế đạt cao nhất trong 10 năm qua, cho thấy sự quyết liệt, nỗ lực của các bộ, ngành, địa phương.
Tăng trưởng cao nhất vẫn là công nghiệp chế biến, chế tạo, xuất khẩu. Lạm phát ổn định nhưng không thể chủ quan.
Chúng ta có thể kiểm soát lạm phát nếu chủ động có biện pháp phù hợp.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam chưa sẵn sàng cho cuộc cách mạng 4.0.
Sự xuống cấp về môi trường sống đặt ra yêu cầu chất lượng tăng trưởng ngày càng quan trọng.
Thủ tướng đề nghị chất lượng tăng trưởng là rất quan trọng đối với các bộ ngành và địa phương.
Cho nên chính phủ sẽ cố gắng duy trì nhịp độ tăng trưởng cao, đồng thời phấn đấu nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Để người dân sống an toàn và hạnh phúc hơn, doanh nghiệp kinh doanh ổn định và thành công hơn.
Đó là cái chủ trương.
Chủ trương mà quý một này chúng tôi muốn đưa ra với toàn xã hội.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục giả soát, chỉ đạo để giải quyết vấn đề khiếu kiện đông người.
Chính sách bảo hộ thương mại các nước thương mại, nguy cơ chiến tranh thương mại trên thế giới gia tăng.
Thủ tướng đặc biệt yêu cầu kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Để chống lạm phát, kiềm chế lạm phát theo đúng mục tiêu mà Quốc hội đã giao.
Tôi cũng nói lại một lần nữa, các bộ tài chính.
Cùng với ngân hàng nhà nước, chính sách tiền tệ, tài chính, công thương, giáo dục đào tạo, y tế.
Tính toán đề xuất lộ trình điều chỉnh giá điện, dịch vụ giáo dục y tế.
Với mức độ và thời điểm hợp lý và đó mục tiêu kiểm soát lạm phát năm 2018.
Tôi yêu cầu các bộ, các ngành tập trung chỉ đạo đôn đốc kiểm tra, khắc phục cái tình trạng trì trệ yếu kém.
Đẩy mạnh cái nội dung đổi mới sáng tạo, cái tinh thần quyết liệt hành động.
Để tạo chuyển biến mạnh mẽ.
Rõ nét hơn nữa trên từng lĩnh vực, trên từng địa phương.
Tại phiên họp, Thủ tướng cũng yêu cầu thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các công trình trọng điểm, đẩy mạnh giải ngân các dự án.
Tập trung đẩy mạnh tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao sức cạnh tranh.
Từng bộ ngành phải tính toán để thực hiện tốt nghị quyết số 03 của Bộ Chính trị.
Tập trung ưu tiên, chú trọng thúc đẩy những công trình kết cấu hạ tầng, năng lượng, sản xuất công nghiệp trọng điểm.
Tiếp tục tháo gỡ khó khăn để đẩy mạnh sản xuất trong nước.
Trong đó, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Tài chính đề xuất các giải pháp trình Chính phủ.